Thưa quý vị, theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thì hiện đang có hơn 28.600 ha diện tích cây trồng.
Và hơn 95.100 hộ dân bị ảnh hưởng bởi tình hình hạn hán và thiếu nước.
Vùng Nam Trung Bộ hiện có 13.000 ha cây thanh long ở Bình Thuận và 54 ha thanh long nằm ngoài hệ thống công trình thủy lợi.
Ở Ninh Thuận đang bị thiếu nước, hơn 29.000 hộ gia đình gặp khó khăn về nước sinh hoạt.
Vùng Tây Nguyên thì diện tích cây trồng bị ảnh hưởng bởi hạn hán và thiếu nước toàn vùng là hơn 15.500 ha.
Và gần 7.000 hộ gia đình thiếu nước sinh hoạt, hơn 59.000 hộ gia đình tại đồng bằng sông Cửu Long thì bị thiếu nước sinh hoạt.